Không chỉ chịu tác động của hán lưu vùng thấp nóng phía Tây, ở các tỉnh miền Trung còn chịu thêm ảnh hưởng của hiệu ứng gió phơn.
Sự cộng hưởng của thấp nóng và gió phơn nên cường độ nóng ở miền Trung còn gai gắt và diện nóng cũng rộng hơn.
Ngày hôm nay, suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Phú Yên sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Thời gian nóng sẽ bắt đầu từ 10 giờ sáng và kéo dài đến tận 17 giờ chiều với mức nhiệt cao phổ biến trong khoảng từ 36 đến 38 độ.
Vùng núi phía Tây của các tỉnh từ Nam Thanh Hóa.
Vào đến Quảng Ngãi, những nơi chịu tác động mạnh của gió phơn, nền nhiệt còn lên tới 39 cho đến 40 độ.
Cùng với mức nhiệt cao thì độ ẩm trong không khí sẽ giảm xuống dưới 55%, trời sẽ khô và nóng gắt.
Và dự báo tình trạng nắng nóng ở miền Trung sẽ còn kéo dài ít nhất trong hết tuần này.
Trong khi đó ở phía Nam, do gió mùa Tây Nam suy yếu nên lúc này cả Nam Bộ và Tây Nguyên cũng đón ngày nghỉ cuối tuần trong tiết trời nắng giáo.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 31 cho đến 33 độ.
Còn tại các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ sẽ ở ngưỡng là từ 33 cho đến 35 độ.
Và nắng nóng tiếp tục xảy ra cục bộ ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Chiều và tối nay, sau thời điểm 15 giờ, mây đối lưu sẽ phát triển gây mưa rông rải rác ở Nam Bộ.
Vùng mưa tập trung chính ở khu vực biên giới phía Tây và các tỉnh thuộc miền Tây Nam Bộ.
Còn ở các tỉnh Tây Nguyên chỉ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển đều có chung tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa, gió vẫn duy trì hướng Tây Nam với cường độ mạnh cấp 4, cấp 5.
Và cả hai huyện đảo này đều không có mưa rông nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.